Hôm nay ngày mùng 2 Tết, nhiều siêu thị và chợ dân sinh đã mở cửa trở lại.
Đáng chú ý, giá cả hàng hóa tiêu dùng thiết yếu trong ngày mùng 2 Tết không có sự biến động bất thường.
Nguyên nhân là do nhu cầu mua sắm ngày đầu năm ít hơn, người dân đa phần đã mua sắm, dự trữ đầy đủ trước Tết.
Tuy nhiên, đối với một số mặt hàng thực phẩm tươi sống như cá, thịt bò, rau xanh có thể tăng nhẹ.
Tại một vài cửa hàng tạp hóa, các mặt hàng bia rượu, bánh kẹo tăng nhẹ, trung bình khoảng 10% so với ngày thường.
Trong khi đó, tại các siêu thị, cửa hàng tiện ích còn đăng ký thực hiện các chương trình khuyến mại, kích cầu tiêu dùng.
Nên giá một số mặt hàng thực phẩm công nghệ, rau củ quả, bánh mứt được giá khuyến mại giảm từ 10 đến 20%.
Bộ Tài chính đề nghị các bộ ngành địa phương tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường.
Nhất là các mặt hàng thiết yếu để chủ động phương án ổn định thị trường.